Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã thông qua danh sách nội các mới.
Theo đó giữ lại nhiều vị trí bộ trưởng kỳ cựu và cấp cao.
Đồng thời bổ nhiệm Bộ trưởng Kinh tế và một phó thủ tướng thứ nhất mới.
Thông báo của Điện Kremlin cho hay các vị trí Bộ trưởng Quốc phòng hay Ngoại trưởng đều được giữ nguyên.
Tuy nhiên, Tổng thống Putin bổ nhiệm một số vị trí mới phụ trách vấn đề xã hội như y tế.
Giáo dục, lao động và phát triển kinh tế.
Đáng chú ý, vị trí phó thủ tướng thứ nhất được trao cho ông Andrei Belousov.
Cố vấn kinh tế Tổng thống Nga từ năm 2000.
Phát biểu tại cuộc gặp đầu tiên với nội các mới của tân thủ tướng Mikhail Mishustin.
Ông Putin khẳng định nhiệm vụ quan trọng nhất của chính phủ là tăng phúc lợi cho người dân và củng cố sức mạnh dân tộc.
Trong khi đó, Thủ tướng Mishustin cho biết nội các mới sẽ sớm nhóm họp nhằm thảo luận về thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Và nâng cao chất lượng sống cho người dân.
Chính phủ Nga mới được thành lập chưa đầy một tuần sau khi Tổng thống Putin tiết lộ một cuộc cải cách toàn diện đối với hệ thống chính trị.